Bài thi môn khoa học tự nhiên gồm hóa học, vật lý, sinh học.
Bài thi môn khoa học xã hội gồm địa lý, lịch sử và thêm môn giáo dục công dân.
Thí sinh sẽ có điểm thi của toàn bài thi tổng hợp và điểm thi của từng môn trong tổ hợp.
Về hình thức thi, ngoài môn ngữ văn, các môn còn lại đều thi trắc nghiệm.
Trong đó có môn toán, lịch sử, giáo dục công dân lần đầu tiên được tổ chức thi theo hình thức này.
Thời gian làm bài của tất cả các môn đều được rút ngắn lại.
Môn ngữ văn là 120 phút.
Môn toán, khoa học tự nhiên, khoa học xã hội 90 phút.
Ngoại ngữ 60 phút.
Năm 2016, kỳ thi kéo dài 4 ngày, thời gian thi vào tháng 7.
Năm 2017, kỳ thi chỉ kéo dài trong 2 ngày và thời gian thi rơi vào tháng 6.
Thưa quý vị, trên đây là những thay đổi khá cơ bản được đề xuất trong dự thảo tóm tắt đề án thi.
Xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông và tuyển sinh đại học cao đẳng hệ chính quy từ năm.

Mặc dù đây mới chỉ là dự thảo được đưa ra để lấy ý kiến của cộng đồng xã hội.
Song ngay lập tức đã tạo ra những phản ứng rất khác nhau.
Đặc biệt là sự đổi mới về hình thức thi đối với những em học sinh lớp 12.
Và trong 15 phút của chương trình Tâm điểm ngày hôm nay.
Chúng tôi xin được đề cập đến những thay đổi này cùng với sự tham gia của Phó Giáo sư Tiến sĩ Hoàng Văn Cường.
Là Phó Hiệu trưởng Trường Đại học Kinh tế Quốc dân, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Xin chào quý vị khán giả.
Lời đầu tiên thì xin được chân thành cảm ơn ông đã nhận lời tham dự chương trình.
Thưa ông, thay đổi thì đương nhiên là để hướng tới một phương án hoàn thiện hơn cho người học.
Và thuận hơn cho công tác tuyển sinh của các trường đại học cao đẳng.
Tuy nhiên, ngay sau khi dự thảo này được chính thức công bố thì đã xuất hiện nhiều những cái ý kiến trái chiều.
Thậm chí là những băn khoăn lo lắng của các bậc phụ huynh học sinh hay là cả các trường đại học cao đẳng.
Vậy thì theo ông, nếu phương án này chính thức được triển khai thì nó sẽ ảnh hưởng như thế nào đến các đối tượng trên?
Đúng là bất kể một cái sự thay đổi nào thì bao giờ cũng sẽ gặp phải một cái sự phản ứng.
Đó là một cách rất tự nhiên.
Cái phản ứng đầu tiên nó là do cái việc là chúng ta đang thích nghi với một cái cũ.
Bây giờ phải chuyển sang cái mới thì người ta cảm thấy rằng là phải đề phòng hơn.
cái mới này cũng biết có tốt hơn cái cũ hay không
Thế nên người ta có phản ứng.
Và một cái phản ứng thứ hai là có thể người ta lường trước được những cái tác động mà có thể nó sẽ không thuận lợi lắm cho mình.
Thì người ta sẽ có cái phản ứng đó.
Thế thì ở đây khi mà thay đổi phương thức thi này.
Thì tôi thấy rằng là cũng gặp phải một cái phản ứng.
Đó là cái chuyện rất bình thường.
Vậy thì về phía học sinh và về phía các trường nó sẽ có những tác động như thế nào?
Thì trước hết là đứng về phía người học.
Thì chúng ta thấy rằng là nó tác động ở trên cả hai giác độ như tôi vừa nói.
Thứ nhất là theo cái thói quen.
Trước đây thì người ta chỉ học những cái gì thi.
Đấy, cái môn nào thi thì mới cho người ta học.
Còn môn nào mà xác định không thi thì người ta không học.
đi để cho nó có thôi và cũng gọi là hoàn thành thôi

Thế nhưng mà với cách mà thay đổi này ấy, thì không còn cái chuyện là chọn nữa.
Mà cái chuyện là đã môn nào học thì gần như là chúng ta cũng phải thi cả.
Và như vậy rõ ràng nó làm thay đổi cái thói quen đó là cái người học sinh cũng cảm thấy nó không thuận lợi cho mình.
Tất nhiên cái việc thay đổi này có tốt hay không?
Thì tôi cho rằng là đây là một cái việc thay đổi tốt.
Bởi vì thi là để đánh giá xem anh học như thế nào.
Chứ không phải là thi để mà lấy điểm.
Cho nên là cái chuyện phản ứng này cũng không có cái gì mà chúng ta đáng là phải cổ vũ cho nó.
Cái điểm thứ hai mà chúng ta cũng thấy rằng là có thể học sinh cũng cảm nhận thấy rằng.
Bây giờ phải thi 3 môn riêng, xong lại một cái môn tổng hợp là gộp của ba cái môn khác.
Thì có vẻ là phải học nhiều hơn, nó quá tải hơn.
Nhưng mà cái việc này thì tôi cho rằng là học sinh cũng không đáng lo ngại.
Bởi vì trong cái ba môn kiến thức tổng hợp đấy, Bộ đã tuyên bố rất rõ là giới hạn kiến thức chỉ trong lớp 12 thôi.
Và mỗi môn cũng chỉ có một cái khối lượng thi rất là nhỏ thôi.
Cho nên là.
Cũng không phải bị quá tải.
Còn nếu thi một môn, chúng ta có thể hỏi xuyên kiến thức toàn bộ hệ thống phổ thông cả sang lớp 10, lớp 11.
Và như vậy thì đứng về mặt khối lượng kiến thức thì cũng không có cái gì thay đổi.
Thì tôi cho rằng là không sợ cái chuyện là nó nặng hơn.
Về phía các trường đại học cao đẳng thì không phải là tất cả các trường đều có cái phản ứng này.
Tôi nghĩ rằng cái phản ứng này nó chỉ là một số trường đại học, một số trường cao đẳng.
Mà trước đây người ta chưa tự chủ trong cái việc là tìm ra phương thức tuyển sinh cho mình.
Chủ yếu đang trông chờ vào cái cách thức tuyển sinh của bộ.
Và dựa trên đó các trường sẽ thực hiện cho mình.
Thế thì bây giờ người ta có vẻ hơi e ngại trong cái chuyện là lựa chọn tổ hợp ra làm sao.
Nhưng mà cái việc này thì chúng ta thấy rằng là trong luật giáo dục người ta đã quy định rồi.
Cái việc các trường đại học và cao đẳng phải tự chủ trong việc tổ chức tuyển sinh.
Chứ không phải là ai làm thay cho mình.
Cho nên là tôi cho cái việc phản ứng ở các trường đại học cao đẳng nếu như có.
Thì điều đấy cũng không có vấn đề gì đáng lo ngại.
Vâng, đó là những phân tích từ phía vị khách mời.
Còn các em học sinh, các thầy cô giáo, những người trực tiếp tham gia để hiện thực hóa sự thay đổi này.
Họ đang nghĩ như thế nào?
Chúng ta hãy cùng lắng nghe một số ý kiến sau đây.
Cái hình thức thi mới cũng có một số những cái lợi thế nhất định.
Nhưng mà theo cháu thì nếu mà có thi theo hình thức mới.
Thì cũng nên báo trước cho học sinh ít nhất là một năm để có thời gian chuẩn bị.
Còn bây giờ báo vào thời gian gấp gáp như thế này.
Thì học sinh và nhà trường sẽ bị đưa vào thế bị động, rất là khó để chuẩn bị.
Cho đến bây giờ thì vẫn còn chưa có văn bản chính thức mà mới chỉ dự thảo thôi.
Thì đến lúc có quyết định rồi thì học sinh cũng chỉ còn vài tháng nữa để có thể ôn thi thôi ạ.
Đề thi trắc nghiệm cũng được.
Mình chỉ cần học tốt thì và làm cẩn thận, làm nhanh.
Và có các phương án học hợp lý thì vẫn sẽ làm được tốt.
Nhưng mà về cái phần tổ hợp của khối xã hội và.
Tự nhiên thì cháu thấy khá là bối rối.
Vì cháu thường thì cháu sẽ chọn khối D hoặc khối A1.
Bây giờ cháu phải học thêm khối sinh và hóa thì rất là mệt.
Khi thi toán thì người ta sẽ tính điểm theo từng đến từng chỗ một của mình.
Mình có thể kiếm được từng cái 0,25 điểm ấy ạ.
Bây giờ trắc nghiệm thì sai là sai hết rồi, mất điểm luôn.
Không thể ấy được từng điểm một nữa.
Bản thân chúng tôi dạy bấy lâu nay nó ăn mòn vào.
Là vẫn là dạy học sinh cái tư duy trình bày lời giải.
Và đặc biệt là cái gọi là cái kết cấu chính xác và cái logic của cái bộ môn.
Thế cho nên là chúng tôi nói phản đối thì không đúng.
Nhưng chúng tôi khá là thấy là cái thay đổi này nó quá nhanh chóng.
Quá đột ngột và quá vội vàng.
Chúng tôi muốn có một lộ trình chuẩn bị kỹ hơn.
Để học sinh các con yên tâm hơn.
Và phụ huynh cũng yên tâm hơn.
Và tôi nghĩ nó là một vấn đề tâm lý hết sức quan trọng của toàn xã hội.
Chúng tôi cũng nhất trí.
Nhưng mà để thực hiện nó thì kể ra thì có một cái lộ trình.
Bởi vì tôi nhớ là năm học 2001.
Thì Bộ Giáo dục cũng đã đề ra cái việc thi trắc nghiệm môn toán.
Nhưng mà sau đó thì đến tháng 3 năm 2008.
Thì coi như lại quyết định là không thi trắc nghiệm môn toán.
Và đến năm nay thì quyết thi trắc nghiệm môn toán.
Thì đối với lại các thầy cô giáo dạy toán.
Thì nói chung là các thầy cô giáo nói đúng một cái từ là cũng đều bàng hoàng.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ, chúng ta đã vừa theo dõi một đoạn phóng sự ngắn.
Thì cũng thấy được rằng là có rất là nhiều ý kiến băn khoăn lo lắng.
Cho rằng là sự thay đổi này khá là bất ngờ và đột ngột.
Vậy thì theo quan điểm của thầy thì sao?
Như trên ta trao đổi thì đây là một cái hướng đổi mới phù hợp.
Tuy nhiên thì rất tiếc là nếu như chúng ta đưa ra một cái định hướng này dài hạn hơn.
Để cho học sinh, để cho giáo viên, phụ huynh và xã hội.
Người ta nhìn thấy được cái cách đi dài hạn.
Thì tôi nghĩ rằng là sẽ không tạo ra cái vấn đề mà băn khoăn như hiện nay.
Thực ra thì chúng ta thấy rằng là cái việc mà đưa phương án này.
Nó chỉ sau khi kết thúc cái kỳ thi năm 2016.
Trên cơ sở tổng kết rút kinh nghiệm.
Thì mới đề xuất ra cái phương án trục 27.
Và cho đến nay sau 27 rồi thì cũng chưa thấy nói rằng vậy 218, 219 nó là cái gì cụ thể hơn.
Rõ ràng là cái cách này nó cũng tạo ra một cái gì đó.
Mà sẽ rất khó tạo được cái đồng tình ủng hộ của xã hội.
Chính vì vậy cho nên tôi nghĩ rằng là mặc dù về mặt chủ trương của bộ thì có.
Nhưng mà bộ cần phải xây dựng, cần phải đưa ra được một cái kịch bản.
Và các bước tiến hành của từng năm một.
Và phải công bố trước, công bố dài hạn hơn.
Đồng thời cũng làm tốt.
Cái công tác thông tin, công tác tuyên truyền.
Để cho xã hội nhìn nhận đúng.
Và đặc biệt là đội ngũ giáo viên và nhà trường.
Người ta nhận thấy rằng người ta sẽ phải làm hành động cái gì.
Trong dài hạn, trong ngắn hạn.
Và như vậy thì tôi cho rằng là cái việc mà chấp nhận các cái phương án thay đổi.
Nó sẽ dễ có hiệu quả hơn.
Thưa thầy, là Đại học Quốc gia Hà Nội thì đã thí điểm tuyển sinh bằng hình thức đánh giá năng lực từ 3 năm nay.
Và được đánh giá khá cao.
Tuy nhiên thì không có nhiều trường sử dụng kết quả.
Từ kỳ thi năng lực này để tuyển sinh.
Và hình như là trường Đại học Kinh tế Quốc dân cũng như vậy phải không ạ?
Năm 2017 thì dự kiến là với phương án thi trắc nghiệm.
Thì bộ cũng sẽ dự kiến lấy nền tảng.
Là ngân hàng đề của Đại học Quốc gia Hà Nội.
Nhiều người thì đã dự đoán là các trường sẽ có thêm những cái bài đánh giá năng lực của riêng mình.
Để tuyển sinh.
Ý kiến của thầy về vấn đề này như thế nào?
Một cái kỳ thi để đạt được cái mục tiêu mà như chúng ta nói.
Đánh giá phân loại được năng lực học sinh.
Đó là một kỳ thi đặt ra yêu cầu rất là cao.
Cao về mặt đảm bảo cái độ bao phủ kiến thức.
Nó phải phủ hết được toàn bộ kiến thức.
Thứ hai nữa là nó phải đảm bảo được cái khả năng phân loại.
Tức là đánh giá được mức độ của học sinh đến đâu.
Và đặc biệt yêu cầu thứ ba là cái tính ổn định của nó.
Tức là một cái em học sinh mà đã thi hôm nay.
Được đầy điểm.
Thì ngày tuần sau, ngày sau anh vào anh thi mà không học gì thêm.
thì em cũng chỉ được cái này điểm thôi
Không bao giờ có một sự thay đổi.
Thế thì nó phải đảm bảo cái tính chính xác.
Tính phân loại và cái tính đồng đều.
Thế thì cái cuộc thi này của cái kỳ thi này của trường Đại học Quốc gia Hà Nội.
Mới tổ chức được 3 năm.
Và chúng ta cũng chưa phải thực sự là được đầu tư nhiều.
Cho nên là ba cái tiêu chí trên thì cũng chưa chứng tỏ được.
Nó đã đạt được ưu thế để các trường sử dụng.
Còn nếu như khi nào mà bao cái tiêu chí đó mà đạt được.
Tôi nghĩ rằng là sẽ rất nhiều trường sẽ sử dụng cái kỳ thi này để trở thành kỳ thi cho mình.
Cái việc mà hiện nay Bộ Giáo dục Đào tạo.
Thì dự kiến sẽ sử dụng cái ngân hàng đề thi của cái cuộc thi này.
Để cho thi trung học phổ thông.
Thì có phù hợp hay không?
Thì tôi cho rằng là tất cả chúng ta phải đưa ra một cái phương án lựa chọn.
Cuối cùng là tìm ra phương án nào là phương án tối ưu nhất.
Thế thì cho đến thời điểm này thì rõ ràng là có lẽ.
Cái ngân hàng đề thi của trường Đại học Quốc gia.
Có lẽ là cái ngân hàng nó phong phú hơn so với các cái ngân hàng khác.
Tất nhiên khi sử dụng cái ngân hàng đó không phải chúng ta cứ automatic.
Nhặt từ đấy ra thành cái đề thi của quốc gia.
Mà chúng ta phải sử dụng cái đội ngũ chuyên gia.
Chúng ta phải rà soát lại, chúng ta phải thích nghi nó.
Và nếu như có cái sự tham gia đó.
Thì tôi cũng tin tưởng rằng những câu hỏi mà sử dụng trong ngân hàng đề thi này.
Có cái sự điều chỉnh kiểm duyệt của các chuyên gia.
Nó sẽ trở thành một cái sử dụng cho đề thi tốt cho cái cuộc thi trung học phổ thông.
Với kinh nghiệm lâu năm của mình trong lĩnh vực giáo dục.
Cũng như là với tư cách là một đại biểu Quốc hội.
Thì không biết là Phó Giáo sư Tiến sĩ có muốn đóng góp.
Ý kiến của mình đối với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
để phương án chính thức của kỳ thi trung học phổ thông quốc gia hai nghìn mười chín
Có thể đáp ứng được cao nhất quyền cho người học.
Và lợi cho các cơ sở đào tạo.
Cũng như là trúng được mục tiêu đổi mới giáo dục mà chúng ta đang hướng tới?
Tôi thấy rằng là cái hướng mà đổi mới của bộ hiện nay.
Đang là đi theo một cái xu hướng tốt.
Vấn đề tôi cho rằng bộ phải cần mạnh dạn hơn nữa.
Quyết tâm hơn nữa trong việc đổi mới này.
Đối với lại cái thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tôi cho rằng là phải chuyển cái kỳ thi này.
Trở thành một kỳ thi nó đơn giản hơn nữa.
Và kỳ thi này nó không còn là thi đơn thuần.
Mà nó là một cái đánh giá kiến thức.
Và cái trình độ năng lực của học sinh đã đạt được.
Trong quá trình học phổ thông.
Và như vậy thì nếu khi nào mà Bộ chuyển kỳ thi này.
Trở thành kỳ thi nó bình thường.
Như là một kỳ thi hết môn.
Của những cái môn mà học sinh đã học ở phổ thông.
Thì khi đó chúng ta thấy rằng là cả xã hội không phải quan tâm.
Đây là việc hết sức bình thường, anh học môn nào anh thi môn đó xong là xong.
Và khi học sinh đã học tốt, trong quá trình học được đánh.

Bài kiểm tra, bài thi cuối kỳ của họ tốt rồi.
Và như vậy hai quả đó nó chứng tỏ rằng.
Cái người học sinh này đã đạt được các kiến thức cần thiết.
Ở bậc học phổ thông.
và như vậy chúng ta công nhận tốt nghiệp cho họ
Còn đối với cái trường đại học cao đẳng.
Trong việc tuyển sinh thì tôi cho rằng bộ cũng lại cần phải.
Giao cái quyền tự chủ cho các trường nhiều hơn.
Bên cạnh đó lại có một cái sự đưa ra các khuôn khổ để hỗ trợ.
Một cái cách thức mà tôi cho rằng tốt nhất.
Đó là Bộ tiếp tục hỗ trợ để hình thành nên.
Những cái trung tâm được gọi là trung tâm đánh giá độc lập.
những trung tâm đánh giá độc lập này
Nó sẽ đánh giá cái năng lực của thí sinh.
Dựa vào yêu cầu của các cái dạng các trường khác nhau.
Và người ta đưa ra các cái dạng đánh giá khác nhau.
Và dựa trên cơ sở đánh giá đó.
Thì các trường sẽ sử dụng kết quả đánh giá chung này.
Trở thành cái kết quả để mà căn cứ tuyển sinh của mình.
Tôi cho rằng là nếu như bộ mạnh dạn thay đổi.
Theo những hướng như thế.
Và đứng ra là cái người đúng nghĩa quản lý nhà nước.
Tạo ra khuôn khổ hướng dẫn cho quyền.
Để cho giáo viên và các trường phổ thông.
Thực hiện đúng chức năng của mình.
Cũng như các trường đại học cao đẳng.
Phải thực hiện cái tự chủ của mình.
Thì tôi nghĩ rằng là cái việc thi cử.
Nó sẽ trở nên là đơn giản.
Xin cảm ơn những chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Cường.
Có thể nói đổi mới giáo dục là cần thiết.
Để đưa giáo dục Việt Nam trở nên hoàn thiện hơn.
Đến gần hơn với những nền giáo dục tiên tiến trên thế giới.
Đổi mới giáo dục là quá trình, là liên tục.
Bởi vậy không nên đặt ra vấn đề.
Bao giờ bộ sẽ hết đổi mới?
Mà nên đổi mới thế nào cho hiệu quả.
Và quan trọng là phải có sự đồng thuận.
Giữa người quyết định và người thực hiện.
Để có được điều này thì đổi mới cần có lộ trình.
Và cần công bố lộ trình một cách khoa học.
Công khai để các cơ sở giáo dục có thời gian chuẩn bị.
Người học có tâm lý ổn định.
Từ đó có những bước đi thận trọng, đồng bộ.
Xây dựng một nền giáo dục khoa học hiện đại.
Trong thời kỳ hội nhập.
Đặc biệt là đáp ứng được mục tiêu giáo dục con người.
Mà Đảng và Nhà nước đã đề ra.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Tâm điểm của chúng tôi cũng đã kết thúc.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.